Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, mới đây, vụ việc người phụ nữ 59 tuổi bị trượt chân ngã xuống vực sâu trên đỉnh Chùa Đồng thuộc núi Yên Tử, thành phố Uông Bí, Quảng Ninh đã sống sót 7 ngày giữa rừng khiến nhiều người vừa thắc mắc vừa chúc mừng. Vậy điều gì đã khiến người phụ nữ này may mắn trở về và có điều huyền bí gì đã xảy ra tại núi Yên Tử linh thiêng này hay không? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kể lại câu chuyện sống sót kỳ diệu suốt 7 ngày của mình trên núi Yên Tử. Bà Liên cho biết, hôm 27 tháng 4 đã bắt xe từ Hà Nội về thành phố Hạ Long, Quảng Ninh để lấy thuốc trị bệnh đau khớp.
Tuy nhiên đến ngã ba Dốc Đỏ, quốc lộ 18, người phụ nữ 59 tuổi này lại nảy ra ý định lên núi Yên Tử để cầu an.
Buổi trưa cùng ngày, sau khi mua vé cáp treo và vé thắng cảnh, bà Liên bắt đầu hành trình lên núi Yên Tử.
Sau khi lễ Phật tại chùa Đồng, bà xuống núi được vài chục mét, thấy trong người mệt mỏi nên đã dựa vào lan can.
Lúc đứng dậy để tiếp tục xuống núi thì người phụ nữ này cho rằng bị choáng nên ngã xuống vực.
Lúc gặp nạn, bà Liên dù kêu cứu và tìm cách bám vào cây nhưng không ai trông thấy và bị ngất đi.
Tôi vốn có lịch sử bị tiền đình nên khi mệt mỏi hay bị chóng mặt.
Sau khi bị trượt ngã, một là do hoảng loạn, hai là do va chạm nên mình bị ngất đi không nhớ gì.
Lúc tỉnh dậy thì đang nằm trên mỏm đá, chân tay thì vẫn cử động được nhưng đau khắp người.
Bà Liên nhớ lại.
Cũng theo bà Liên, khi tỉnh dậy.
Nạn nhân có nghe thấy mọi người nói chuyện phía bên trên và định đứng dậy kêu cứu.
Nhưng vô tình dẫm phải túi rác dẫn đến trượt chân một lần nữa với độ sâu khoảng 10 mét nữa.
Chưa dừng lại ở đó, sau cú trượt chân lần thứ hai, bà Liên lại tiếp tục cố trèo, gắng trèo lên do dẫm phải cành cây khô lại ngã xuống.
Lần bị trượt chân thứ ba, tôi nghĩ mình chết chắc rồi, nhưng lại rơi vào đúng bãi rác to nên cơ thể không bị va chạm mạnh.
Nhưng khi nhìn xuống dưới là bờ vực sâu hun hút hơn 100 mét.
Và nếu rơi một lần nữa thì chắc mình hết hy vọng sống sót, bà bàng hoàng kể lại.
Sau cú ngã lần cuối, bà Liên trèo sang một phiến đá lớn để ngồi và kêu cứu.
Khi đã định thần, người phụ nữ này định leo lên đỉnh nhưng sợ rằng tiếp tục bị trượt ngã nên quyết định ngồi lại bên phiến đá và đợi chờ tia hy vọng.
Và cũng từ lúc đó, bà Liên bắt đầu chuỗi 7 ngày sống trong sợ hãi giữa núi rừng Yên Tử cao hơn 1.000 mét.
Thời tiết tại đỉnh Yên Tử khắc nghiệt.

Đêm lạnh và thường xuyên có mây mù che phủ nên tầm nhìn bị hạn chế.
Hơn nữa, những ngày nghỉ lễ tại Yên Tử có gió thổi mạnh kèm theo mưa.
Đêm đầu tiên trên núi để chống chọi với giá lạnh, bà đã nhặt 4 chiếc áo mưa giấy còn mắc trên cây để mặc vào người cho ấm.
Những ngày tiếp theo, khi trời nắng dần lên, bà Liên đã dùng chiếc kính mắt mang theo để phản chiếu ánh mặt trời vào lá khô để tạo lửa với mục đích vừa để sưởi ấm, vừa phát khói hiệu cầu cứu xung quanh.
Nhưng lá cây chỉ bị xém mà không cháy được.
Để sống duy trì qua ngày trong hoàn cảnh khắc nghiệt trên, nạn nhân cho biết bà đã cố chắt chiu ít bánh gạo và nước lọc mang theo để cầm hơi.
Rồi khi hết nước uống, bà lại cố nhặt những chai nước thừa của du khách ném xuống để dùng.
Dưới vực là bãi rác có những chai nước của du khách ném xuống hoặc bị rơi lại nên tôi đã cố gom lại để uống.
Ngoài ra sau khi hết bánh gạo thì tôi hái lá dương xỉ, củ lạc tiên để ăn, bà Liên kể lại.
Hành trình sinh tồn giữa núi rừng suốt 7 ngày của người phụ nữ 59 tuổi trên khiến nhiều người cảm phục và cũng có phần hoài nghi.
Là người đầu tiên và trực tiếp cứu nạn nhân Bích Liên, ông Phạm Văn Anh, nhân viên Ban Quản lý Di tích và Rừng Quốc gia Yên Tử cho biết.
Những ngày qua trên núi Yên Tử mây mù bao phủ, nạn nhân dù có kêu cứu thì cũng không có ai nghe thấy vì âm thanh sẽ bị dội xuống.
Ông Anh cho biết đến sáng mùng 3 tháng 5 thì trên núi hửng nắng, trời quang mây tạnh, chúng tôi đang đi kiểm tra khu vực Chùa Đồng.
Thì bỗng nghe thấy tiếng kêu cứu.
Vọng lên ở dưới vực, nên hai người trong tổ công tác đã xuống tận nơi để đưa nạn nhân lên.
Khi trông thấy chúng tôi, bà Liên rất mừng rỡ và tin rằng mình đã thoát nạn.
Lúc này tôi và một đồng chí nữa trong tổ công tác trấn an nạn nhân và liên hệ với mọi người đưa người phụ nữ này lên trên đỉnh núi.
Sau khi đưa được nạn nhân lên đỉnh núi, tổ công tác của Ban Quản lý Di tích và Rừng Quốc gia Yên Tử phối hợp cùng với Công ty Cổ phần Phát triển Tùng Lâm.
Đơn vị quản lý tuyến cáp treo Yên Tử và nhà chùa cho bà Liên uống sữa, nghỉ ngơi rồi cõng xuống núi.
Ông Lê Tiến Dũng, Ban Quản lý Di tích và Rừng Quốc gia Yên Tử nhớ lại.
Khi nhìn thấy bà Liên trong văn phòng của đơn vị, chúng tôi thấy nạn nhân đã không còn hoảng loạn, đi lại được bình thường và kể lại khá mạch lạc quá trình 7 ngày sống sót.
Chúng tôi đã phối hợp với công an thành phố Uông Bí, công ty cổ phần phát triển Tùng Lâm và qua đó khẳng định bà Liên có leo lên đỉnh Chùa Đồng từ hôm 27 tháng 4.
Những gì người phụ nữ này kể lại phù hợp với bối cảnh tại núi Yên Tử khi đó.
Ông Dũng nói, theo Ban Quản lý Di tích và Rừng Quốc gia Yên Tử, qua xác minh của cơ quan chức năng.
Bà Liên nguyên là cán bộ của một đơn vị thuộc Bộ Giao thông Vận tải đã nghỉ hưu.
Qua lời kể của nạn nhân, ai nấy cũng cảm phục trước sự hiểu biết và kiến thức sinh tồn tuyệt vời của người phụ nữ 59 tuổi này.
Một cán bộ khác của Ban Quản lý Di tích và Rừng Quốc gia Yên Tử cho biết.
Những ngày qua có nhiều người cho rằng nạn nhân bịa đặt, dựng chuyện bị ngã.
Thế nhưng cơ quan chức năng đã xác minh, thêm nữa khu vực bà Liên gặp nạn là núi Yên Tử linh thiêng.
Chứa đựng nhiều huyền bí mà đôi khi khoa học khó giải thích được.
Vị cán bộ Ban Quản lý Di tích và Rừng Quốc gia Yên Tử nói.
Điều tuyệt vời nhất là nạn nhân đã được cứu sống. Tôi tin nạn nhân không dựng câu chuyện để trục lợi cho bản thân.
Ngay trong chiều qua mùng 3 tháng 5, Ban Quản lý Di tích và Rừng Quốc gia Yên Tử đã trực tiếp đưa bà Liên về tận nhà mình.
Trước sự chứng kiến đầy xúc động của người thân và hàng xóm.
Theo ông Lê Tiến Dũng, trưởng ban quản lý di tích và rừng quốc gia Yên Tử.
Yên Tử những năm qua đón hàng triệu lượt khách tham quan và chỉ có 5 vụ việc có người trượt chân ngã xuống vực nhưng đều được cứu sống.
Vị trí của bà Liên bị ngã có lan can bảo vệ, còn việc nạn nhân trượt chân chỉ là sự cố hy hữu.
Trước thông tin người phụ nữ bị ngã xuống vực trên đỉnh Chùa Đồng tại Yên Tử sống sót trở về.
Có rất nhiều ý kiến nghi ngờ về tính xác thực của câu chuyện này.
Vậy dựa theo những gì người phụ nữ này chia sẻ sau khi trở về, liệu những phương pháp sinh tồn mà người này áp dụng có thực sự có tác dụng?
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh, nguyên giảng viên Viện Công nghệ Sinh học và Thực phẩm, Đại học Bách khoa Hà Nội.
Việc bà Nguyễn Thị Bích Liên, 59 tuổi ở Hà Nội sống sót sau 7 ngày rơi xuống vực sâu là chuyện rất may mắn.
Tuy nhiên còn may mắn hơn nữa khi bà Liên đã biết tự cứu lấy mình nhờ việc ăn cây dương xỉ và củ lạc tiên để duy trì sự sống trong suốt một tuần.
Ông Thịnh nhận định chắc hẳn bà Liên cũng là người hiểu rõ về cây cối trong rừng.
Có kỹ năng sinh tồn tốt và rất may mắn thì mới chọn được những loại cây ăn được để sống sót qua ngày.
Bởi nếu là trường hợp khác không hiểu rõ về cây cối, họ rất có thể ăn phải loại cây có độc dẫn đến nguy hiểm tới tính mạng.
Theo ông Thịnh, hai loại cây dương xỉ hay lạc tiên mà bà Liên sử dụng đều là những loài thực vật không có độc.
Xét về mặt dinh dưỡng thì hai loại cây trên đều không mang lại giá trị dinh dưỡng gì đặc biệt.
Chỉ có cây lạc tiên trong thành phần chứa một lượng rất nhỏ chất an thần nhưng không đáng kể.
Tuy không có nhiều dinh dưỡng nhưng các loại cây này đều có thể sử dụng để làm thực phẩm để duy trì sự sống trong một thời gian.
Ông Tịnh nói không riêng gì cây dương xỉ hay lạc tiên mà có rất nhiều loại thực vật trong cuộc sống khác đều có thể ăn được.
Chỉ là người dân không dùng nó làm thực phẩm vì nó rất khó ăn, có vị chát mà giá trị dinh dưỡng lại không cao.
Ví dụ như các loại lá rất quen thuộc với chúng ta là lá chuối hay lá mít đều ăn được.
Qua trường hợp của bà Liên, Phó giáo sư Nguyễn Duy Thịnh cũng cho rằng.
Hiện nay ở Việt Nam vẫn chưa có nhiều trường hợp lớp dạy cho trẻ em, thậm chí người lớn, cách sinh tồn khi lâm vào hoàn cảnh tương tự như đi lạc vào rừng sâu, kẹt trong thang máy, hỏa hoạn hay đuối nước.
Những khóa học như vậy rất quan trọng bởi sẽ giúp con người biết cách sinh tồn trong bối cảnh gặp nguy hiểm, khắc nghiệt.
Bằng sự hiểu biết của mình, người lâm vào tình thế này sẽ biết làm sao để duy trì sự sống bằng việc tìm nước uống, cây gì thì ăn được.
Giữ cơ thể tránh mất nước thế nào, bảo vệ cơ thể trước môi trường ra sao.
Hoặc kêu gọi trợ giúp từ người khác.
Bằng cách, ông Thịnh nói, ở nước ngoài, nhiều nước đã dạy cho trẻ em học sinh cấp 2, cấp 3 về những kỹ năng này rồi, nhưng ở nước ta thì tôi chưa thấy nhiều.
Chính vì vậy, chuyên gia này hy vọng qua câu chuyện của bà Liên, các cơ quan chức năng sẽ quan tâm nhiều hơn tới việc hướng dẫn người dân, trẻ em về kỹ năng sinh tồn trong những trường hợp tương tự như vậy để giữ được tính mạng của mình trong thời gian chờ người khác đến cứu giúp.
Mặc dù vẫn còn những nghi hoặc về câu chuyện có phần hy hữu này, việc người phụ nữ ngã xuống vực trở về sau 7 ngày.
Có thể coi là một phép màu.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi đến cuối video và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức tiếp theo.